Hôm nay, Tòa Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vi phạm các quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng xảy ra tại.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Dầu khí Toàn cầu GP Bank.
Trong vụ án này có tổng cộng 13 bị cáo hầu tòa, nhóm các bị cáo Tạ Bá Long.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị GP Bank, Đoàn Văn An, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị GP Bank.
Phạm Quyết Thắng, nguyên Tổng Giám đốc GP Bank, Đỗ Trung Thành, nguyên Phó Tổng Giám đốc GP Bank.
Và 6 bị cáo khác bị truy tố về tội vi phạm các quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng.
Ba bị cáo gồm Phùng Ngọc Khánh, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Sài Gòn Oan.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị MNC, Nguyễn Trọng Hiếu, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Phát triển Điện lực Sài Gòn.
Kim Văn Bộ, Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Điện lực Sài Gòn bị truy tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, từ tháng 8 năm 2011, Phùng Ngọc Khánh đã bàn bạc thống nhất với Nguyễn Trọng Hiếu và Kim Văn Bộ.
Lập khống hợp đồng mua bán 6 căn hộ, nâng khống 255.000 cổ phần của công ty MNC từ hơn 14 tỷ đồng lên 510 tỷ đồng.
Để dùng làm tài sản thế chấp, đảm bảo cho khoản vay 305 tỷ đồng từ GP Bank, sau đó chiếm đoạt hơn 290 tỷ đồng.
Trong quá trình thẩm định và quyết định cho vay, Tạ Bá Long và các đồng phạm tại GP Bank đã không thực hiện đúng việc kiểm tra.
Thẩm định mục đích sử dụng vốn, khả năng tài chính đảm bảo trả nợ, phương án sử dụng vốn, tài sản thế chấp, đảm bảo khả năng trả nợ.
Vi phạm quy định về xem xét, quyết định cho vay. Phiên tòa dự kiến diễn ra trong một tuần.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lào Cai vừa bắt giữ hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai bánh heroin và 12 viên ma túy tổng hợp.
Khoảng 20 giờ tối qua ngày 21 tháng 3 tại khu vực tỉnh lộ.
159 thuộc thôn Lử Thần, xã Lùng Thần, huyện Simacai, lực lượng trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Lào Cai bắt quả tang hai đối tượng Giàng A Tráng và Thảo Thị Sáo cùng chú tại huyện Simacai.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hai bọc ni lông, bên trong có nhiều gói nhỏ chứa 12 viên nén màu hồng.
Và hai bánh dạng bột nén màu trắng, hai đối tượng khai nhận là hồng phiến và heroin.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận góp tiền để đi mua số ma túy trên cùng về đi bán kiếm lời.
Sáng nay, Tòa Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã đưa vụ án vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy ra xét xử công khai.
Và tuyên phạt một án tù trung thân, một án 19 năm tù giam.
Theo cáo trạng, đầu tháng 4 năm 2020, Đặng Thị Vân, trú tại tỉnh Nghệ An đã đặt vấn đề đưa heroin cho Phạm Thị Ánh.
chú tại huyện Đức Trọng bán với.
Giá là 270 triệu đồng một bánh.
Ngày 26 tháng 4 năm 2020, Vân thuê Nguyễn Thị Phương, chú tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, vận chuyển 4 bánh heroin.
Giao cho Ánh hai bánh, giao cho người cháu của Vân ở huyện Lâm Hà hai bánh với tiền công là 10 triệu đồng.
Phương đón xe khách vào Đồng Nai và nhờ bạn trai là Nguyễn Văn Hương đến đón.
Tối ngày 1 tháng 5 năm 2020, Ánh nhận hai bánh heroin từ Phương.
Trên đường về nhà thì bị bắt quả tang.
Tối cùng ngày, Phương và Hương tiếp tục chờ người đến nhận thì bị bắt giữ cùng hai bánh heroin.
Cùng lúc đó, người đến nhận hàng là Hoàng Tuấn Minh, trú tại thị trấn Nam Ban xuất hiện và bị cơ quan công an tạm giữ để làm rõ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Phương tù trung thân.
Ánh do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên bị phạt 19 năm tù giam về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng có liên quan là Vân và Minh đang được cơ quan công an tiếp tục làm rõ.
Thời gian vừa qua, khi lực lượng chức năng tổ chức đấu tranh chấn áp mạnh với tội phạm ma túy.
Hoạt động tại các tỉnh biên giới phía Bắc, các đối tượng tội phạm đã chuyển hướng gia tăng hoạt động.
Tại các tỉnh miền Trung và các tỉnh phía Nam.
Vừa qua, liên tiếp ba đường dây vận chuyển trái phép số lượng lớn các loại ma túy từ Campuchia.
Qua các tỉnh biên giới Tây Nam về tp hcm tiêu thụ đã bị Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp cùng công an tp hcm đấu tranh triệt phá thành công.
Ba đường dây này nằm trong kế hoạch đấu tranh chuyên án do Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì.
Bắt giữ 10 đối tượng và thu giữ hơn 200 kg ma túy các loại.
Từ cuối năm 2020, qua công tác trinh sát nắm tình hình, các trinh sát thuộc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã phát hiện đường dây mua bán, vận chuyển trái phép số lượng lớn chất ma túy từ Campuchia.
Qua các tỉnh biên giới Tây Nam về thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Quá trình xác minh, xác định cầm đầu đường dây này là đối tượng người Việt Nam hiện đang sinh sống tại Campuchia.
Đối tượng này câu kết, móc nối với các đối tượng trong nước.
Chỉ đạo điều hành đường dây vận chuyển ma túy qua ứng dụng nhắn tin trên internet.
Trong cái thời gian vừa qua thì chúng tôi đã tập trung mà tấn công với lại tội phạm ma túy phải nói là rất là quyết liệt ở trên cái tuyến Tây Bắc.
Tuyến phía Bắc, tuyến biên giới Việt Nam Trung Quốc.
Chính vì cái sự mà chúng tôi đấu tranh quyết liệt như vậy cho nên là qua công tác nắm tình hình.
Chúng tôi cũng đã nhận thấy có sự dịch chuyển hoạt động của tội phạm ma túy.
Sang các khu vực biên giới Việt Nam với Lào, khu vực miền Trung.
Đặc biệt trên tuyến biên giới Việt Nam Campuchia trong thời gian vừa qua.
Cũng diễn biến phức tạp và chúng tôi cho rằng nó cũng còn tiềm ẩn rất nhiều những yếu tố khó lường.
Ngày 30 tháng 1, ban chuyên án bắt quả tang Lê Tài Linh, sinh năm 1996.
Và Trần Quốc Khánh, sinh năm 1993, cả hai đều trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thu giữ 19,5 kg ma túy tổng hợp các loại.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án bắt giữ đối tượng Huỳnh Thị Điệp.
sinh năm 1969, là mẹ của Linh. Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Thu giữ thêm 3 kg ma túy tổng hợp.
Ngày 31 tháng 1, ban chuyên án tiếp tục bắt quả tang Hồ Hồng Thái.
sinh năm 1983 và Lê Hoàng Thanh Danh, sinh năm 1990.
Cùng chú tại tp hcm, vật chứng thu giữ 50 kg ma túy tổng hợp.
Ngày 20 tháng 2, đối tượng chủ mưu cầm đầu tiếp tục thuê người tổ chức vận chuyển ma túy.
Về tp hcm rồi giao cho các đầu mối tiêu thụ.
Triển khai đồng bộ các biện pháp, ban chuyên án phối hợp bắt quả tang.
Ba đối tượng gồm Vũ Đình Ngọc sinh năm 1975, Nguyễn Lý Quyên sinh năm 1987.
Phan Trương Thanh Bình sinh năm 2000, tang vật thu giữ là 10 bánh heroin.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng, ban chuyên án bắt giữ Phạm Ngọc Tuân, sinh năm 1980.
Vũ Văn Tưởng sinh năm 1991, cùng trú tại tp Hcm. Khám xét nơi ở của các đối tượng.
Thu giữ 90 bánh heroin, 70 kg ma túy tổng hợp dạng đá, 100.000 viên ma túy tổng hợp.
Đến nay, qua các giai đoạn đấu.
Chuyên án, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị bắt giữ 10 đối tượng.
Vật chứng thu giữ là 210,5 kg ma túy các loại cùng nhiều tài sản vật chứng liên quan.
Ở đây thì chúng ta phải thực hiện đồng bộ các biện pháp chứ không phải riêng việc trấn áp.
Ở đây thì kể cả biện pháp tuyên truyền, rồi là biện pháp là cai nghiện để giảm cái nguồn nhu cầu.
Thế rồi là cái việc mà hợp tác quốc tế.
Việc đấu tranh thành công chuyên án này cho thấy lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã có sự chủ động nắm tình hình về diễn biến mới của tội phạm.
Và quyết tâm đấu tranh với tội phạm ma túy theo phương châm triệt phá tận gốc, bóc gỡ toàn bộ đường dây.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7 từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Kính thưa quý vị, sáng ngày 22 tháng 3, sau 5 ngày tạm nghỉ, Tòa án Nhân dân Tp Hcm.
Tiếp tục phiên xét xử vụ án sai phạm trong việc hoán đổi nhà đất 57 Cao Thắng.
Lấy nhà đất 185 Hai Bà Trưng, quận 3, gây thiệt hại cho nhà nước là
Tỷ đồng liên quan đến ông Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Và bà Dương Thị Bạch Diệp, giám đốc công ty Diệp Bạch Dương.
Tại phiên tòa ngày 22 tháng 3, sau khi kết thúc phần xét hỏi, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm.
Đã công bố bản luận tội các bị cáo.
Về tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, đại diện cơ quan công tố đề nghị.
Tuyên phạt bị cáo Dương Thị Bạch Diệp mức án tù chung thân.
Trong khi đó, cùng với tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Các bị cáo Nguyễn Thành Tài, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp hcm.
Bị đề nghị mức án từ 5 đến 6 năm tù giam.
Bị cáo Trần Nam Trang, cựu phó giám đốc Sở Tài chính tp hcm, 3 năm tù hưởng án treo.
Bị cáo Vi Nhật Tảo, cựu giám đốc Trung tâm ca nhạc nhẹ tp hcm, 5 đến 6 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thành Trung, cựu giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tp hcm từ 4 đến 5 năm tù.
Bị cáo Lê Tôn Thanh, cựu phó giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tp hcm 3 năm tù hưởng án treo.
Bị cáo Lê Văn Thanh, Huỳnh Kim Phát cùng là cựu phó chánh văn phòng Ủy ban nhân dân tp Hcm từ 3 đến 4 năm tù.
Bị cáo Đào Anh Kiệt, cựu giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường tp hcm từ 4 đến 5 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thanh Nhàn, cựu phó giám đốc Sở Tài nguyên Môi trường thành phố 5 đến 6 năm tù.
Đại diện cơ quan công tố nhận định bị cáo Dương Thị Bạch Diệp, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Diệp Bạch Dương.
Có hành vi gian dối trong việc dùng tài sản 57 Cao Thắng đang thế chấp vay 8.700 lượng vàng tại ngân hàng Agribank.
Đem hoán đổi để lấy tài sản 185 Hai Bà Trưng do Trung tâm ca nhạc nhẹ thuộc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tp Hcm quản lý.
Sau khi được sang tên cho công ty Diệp Bạch Dương, bị cáo Diệp tiếp tục lấy tài sản 185 Hai Bà Trưng.
Thế chấp tại một ngân hàng khác, dẫn đến trung tâm ca nhạc nhẹ bị mất quyền kiểm soát đối với cả hai thửa đất.
Thiệt hại được xác định là 186 tỷ đồng.
Đại diện Viện Kiểm sát nhận định để cho bị cáo Diệp thực hiện hành vi trên là do số cán bộ cơ quan nhà nước thiếu trách nhiệm.
Mới tạo điều kiện cho bị cáo Diệp thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Kính thưa quý vị, cơ quan an ninh điều tra Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam ba người liên quan đến tội tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Trong ngày 22 tháng 3, Cơ quan An ninh điều tra Công an tp Hcm đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lệnh bắt tạm giam đối tượng Trần Anh Tài, 47 tuổi, ngụ quận 10, Đổng Duy Trị, 40 tuổi, ngụ quận Gò Vấp.
Và Trịnh Minh Hoàng, 34 tuổi, ngụ tỉnh Cà Mau, để điều tra về tội tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Các quyết định và lệnh đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tp hcm phê chuẩn.
Trước đó qua công tác nghiệp vụ và tin báo của quần chúng, Công an tp Hcm xác định Tài đã cấu kết với Trị và Hoàng.
Chủ khách sạn Symphony để đưa nhiều người Trung Quốc về khách sạn lưu trú, tục đưa đi An Giang sang Campuchia để thu lợi bất chính.
Trong ngày 6 tháng 3, các lực lượng nghiệp vụ công an tp Hcm và công an quận 1 đã phát hiện và tạm giữ 35 người Trung Quốc.
Tại khách sạn Symphony đưa đi cách ly tại Củ Chi theo quy định.
Quá trình đấu tranh, Tài, Trị và Hoàng đã thừa nhận hành vi vi phạm pháp luật như trên để thu lợi bất chính.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an thành phố đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ án để xử lý theo đúng quy định.
Ngày 22 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh cho biết, trước đó thì ngày 13 tháng 3 đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Bỉnh Tuân, 27 tuổi và Nguyễn Bá Điệp, 23 tuổi cùng quê Hà Nội.
Can tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Vào ngày 4 tháng 3, đội cảnh sát hình sự phối hợp công an phường Hiệp Tân, quận Tân Phú ập vào căn hộ chung cư trên đường Hòa Bình.
Bắt giữ 7 người trong đường dây tính dụng đen cùng với 51 bộ hồ sơ sổ viết liên quan đến việc cho vay lãi nặng.
Theo điều tra ban đầu, khoảng tháng 5 năm 2020, Tuân rời quê vào thành phố Hồ Chí Minh để hoạt động cho vay nặng lãi.
Để chiêu dụ khách vay, Tuân lập ra trang Facebook và một số người khác cùng hùng vốn làm ăn để cho người dân vay tiền với lãi suất cao.
Số tiền lãi kiếm được sẽ chia nhau tiêu xài.
Theo kết quả xác minh của cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Tân Phú, nhóm Tuân và Điệp cho vay tiền nặng lãi với lãi suất từ 240 đến 810% mỗi năm.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã lập một chiến công xuất sắc, đó là đấu tranh thành công chuyên án 1220G.
Và kết thúc chuyên án thì cơ quan công an đã làm rõ chín đối tượng, thu giữ hàng ngàn đồ vật tài liệu.
Các loại liên quan đến hoạt động chuyên làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan.
Trên phạm vi toàn quốc.
Chỉ với một từ khóa, làm bằng cấp, có thể dễ dàng tìm thấy hàng loạt tài khoản Facebook, trang fanpage quảng cáo.
Giới thiệu cung cấp các loại văn bằng, chứng chỉ giấy phép lái xe, giấy chứng minh căn cước công dân.
Những loại giấy tờ này được rao với giá từ vài trăm đến vài triệu đồng và được các đối tượng cam đoan là y như thật, không thể bị phát hiện.
Từ đây có nhiều đối tượng đã sử dụng giấy tờ giả như chứng minh nhân dân, căn cước công dân để phục vụ hành vi phạm tội.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các trinh sát đã tìm ra đối tượng núp sau những thông tin giả nói trên.
Đó là Lê Thanh Hiển, 29 tuổi, trú tại xã Xà Bang, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Loại tội phạm này nó quy mô rất lớn, hoạt động rất là nhiều đối tượng tham gia, hoạt động trên địa bàn toàn quốc, nhiều tỉnh thành trên toàn quốc.
Và đặc biệt, cái loại tội phạm này nó sử dụng công nghệ cao để thực hiện các cái hành vi phạm tội.
Phòng Cảnh sát hình sự cũng đã báo cáo ban giám đốc để xin xác lập cái chuyên án đấu tranh.
Qua quá trình đấu tranh khai thác Lê Thanh Hiển, ban chuyên án đã xác định được hai nhóm trong đường dây làm giấy tờ giả có quan hệ trực tiếp với đối tượng.
Trong đó một nhóm chuyên làm giả các loại bằng cấp như bằng cao đẳng đại học, cao đẳng chuyên ngành y hoặc kỹ thuật.
Một nhóm chuyên làm giả các loại giấy phép lái xe và căn cước công dân.
Đối tượng là mua lại cái số của người khác.
Hoặc là mua những cái sim rác từ các cái nhà mạng để sử dụng.
Tuy là đăng tin công khai, tuy là có số điện thoại, nhưng là chúng ta xác minh là tìm cái chủ thuê bao gần như là không có cái trường hợp nào là đúng cái đối tượng.
Đối tượng là tự làm giả một cái các giấy tờ để mở tài khoản ngân hàng.
Ví dụ như làm giả chứng minh nhân dân, mang thông tin địa chỉ của người khác nhưng dán hình của mình vào.
Phải lần theo các cái đối tượng là trong một khoảng thời gian tương đối dài.
Là áp dụng nhiều cái biện pháp nghiệp vụ khác nhau.
Có cái sự hỗ trợ của công an các cái địa phương.
Theo lời khai ban đầu của các đối tượng, mỗi loại bằng cấp giấy tờ giả thường được nhận làm với giá từ vài trăm đến trên dưới 1 triệu đồng với khách lẻ.
Và từ 300 đến 400 ngàn đồng nếu bỏ mối cho các cò như Lê Thanh Hiển.
Nó có cái hậu quả rất lớn trong cái công tác quản lý nhà nước và quản lý xã hội.
Ví dụ như là đối tượng nó mua các cái văn bằng về bằng cấp đại học, cao đẳng các thứ.
Thì là có thể nó nộp để là xin việc ở là các cái cơ quan, các cái công ty để nó vào nó làm việc.
Trong khi đó nó không có cái chuyên môn, không được đào tạo.
Hiện công an tỉnh đang tiếp tục đấu tranh mở rộng, truy bắt truy tìm các đối tượng còn lại trong đường dây làm giả giấy tờ nói trên.
Đồng thời sẽ có biện pháp xử lý theo quy định của pháp luật.
Đối với các cá nhân đã và đang sử dụng giấy tờ tài liệu giả mà nhóm này cung cấp.
Góp phần đảm bảo tốt công tác quản lý nhà nước về hành chính, phòng ngừa các hành vi gây mất ổn định an ninh trật tự trên địa bàn.
Thanh tra Chính phủ vừa kiến nghị Thủ tướng xem xét thu hồi 13 dự án bất động sản tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Vì được giao đất khoảng 20 năm nhưng mà không thực hiện đầu tư.
Theo Thanh tra Chính phủ, các dự án này được giao đất từ năm 1990 đến năm 2000.
Nhưng đến nay chưa hoàn thành giải phóng mặt bằng.
Chưa thực hiện nghĩa vụ tài chính đất đai với nhà nước, chưa xây dựng dự án.
Đó là các dự án đầu tư xây dựng hạ tầng kỹ thuật khu dân cư Nam Sài Gòn 10,1 hectare.
Khu dân cư Instreco 6,91 hectare, đầu tư hạ tầng kỹ thuật chính khu 6B 21,73 hectare.
Chung cư tái định cư khu 6B 2,59 hectare, phát triển nhà ở lô số 3 2,32 hectare.
Phát triển nhà ở lô số 5 6,73 hectare, dự án khu công viên dịch vụ vui chơi giải trí Hoa Đồng 3,78 hectare.
Khu dân cư 9A2 19,21 hectare.
Khu công viên KH và DC 48,55 hectare, trung tâm thương mại dịch vụ và bãi đậu xe 194 khu 9B 2,95 hectare.
Khu dân cư Thăng Long 24,79 hectare, xưởng sản xuất cửa nhựa cao cấp khu 15 1,08 hectare.
Tất cả 13 dự án này đều nằm trong khu đô thị phía Nam tp hcm.
Theo kết luận của Thanh tra Chính phủ, kết quả rà soát của đoàn công tác liên ngành mới đây cho thấy.
Hầu hết các dự án đầu tư tại khu đô thị phía Nam tp hcm không thực hiện đấu giá quyền sử dụng đất.
Hoặc đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư dự án.
Thanh tra Chính phủ cho rằng việc đầu tư tràn lan dàn trải dẫn đến hiện nay chưa có dự án nào hoàn thành.
Hầu hết các dự án được giao đất từ năm 2000 đang trong tình trạng dở dang.
Chưa hoàn thành bồi thường giải phóng mặt bằng, chưa thực hiện đầu tư xây dựng, không đảm bảo tiến độ.
Cũng theo cơ quan thanh tra, đa số các dự án tại khu đô thị Nam tp hcm đều vi phạm về thủ tục đầu tư.
Các dự án được chấp thuận đầu tư khi chưa có quy hoạch chi tiết xây dựng.
Kính thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải cho biết là việc sớm bàn giao mặt bằng khu đất 16,5 hecta.
Sẽ đẩy nhanh tiến độ triển khai xây dựng nhà ga T3 sân bay Tân Sơn Nhất.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản gửi Văn phòng Chính phủ góp ý về việc bàn giao đất.
Để xây dựng nhà ga T3 sân bay Tân Sơn Nhất và bổ sung quy hoạch sử dụng đất quốc phòng trên địa bàn tp hcm.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, việc sớm bàn giao mặt bằng khu đất 16,05 hectare là cần thiết.
Để đẩy nhanh tiến độ triển khai xây dựng nhà ga T3 đã được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chủ trương.
Tại quyết định số 657 trên QĐ-TTg ngày 19 tháng 5 năm 2000.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ khẩn trương phối hợp với các cơ quan có liên quan trong công tác bàn giao đất.
Đồng thời sẽ triển khai ngay các thủ tục để xây dựng nhà ga T3 cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Sau khi được Ủy ban Nhân dân tp hcm bàn giao đất đảm bảo quy định tiến độ chất lượng.
Trước đó, Bộ Quốc phòng có công văn số 507 về việc bàn giao đất để xây dựng nhà ga T3.
và bổ sung quy hoạch sử dụng đất quốc phòng trên địa bàn tp hcm.
Văn bản đề nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép Bộ Quốc phòng được thực hiện trước việc bàn giao mặt bằng khu đất 16.
Hectare do Quân chủng Phòng không, Không quân đang quản lý thuộc phường 4 quận Tân Bình, tp hcm.
Với hình thức chuyển giao cho địa phương quản lý để xây dựng nhà ga T3 và đưa diện tích đất trên.
Và quy hoạch sử dụng đất quốc phòng thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050 trên địa bàn tp hcm.
Nhà ga hành khách T3 công suất 20 triệu khách một năm.
Tổng vốn đầu tư của dự án khoảng 10.990 tỷ đồng bằng nguồn vốn hợp pháp của ACV.
Không sử dụng vốn ngân sách nhà nước.
Dự án có thời hạn hoạt động 50 năm kể từ ngày có quyết định giao đất cho thuê đất.